hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại hiện trường, đoàn kiểm tra đã họp tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã An Mỹ. Tại cuộc họp, đại diện các cơ quan chuyên môn cho rằng nguyên nhân dẫn đến việc tượng bị đổ là do phần mái chùa được gia cố yếu, sử dụng sắt thép cỡ nhỏ nên không chịu được sức nặng của bức tượng.
Phần đầu bức tượng có khối lượng rất nặng, ngược lại phần thân tượng chưa được gia cố chắc chắn nên khi trần của tòa chánh điện bị sụt đã dẫn đến tượng Phật nghiêng và đổ.
Tại cuộc họp này, Sở Xây dựng Thái Bình yêu cầu chính quyền xã An Mỹ nhanh chóng hoàn tất hồ sơ tài liệu đến công trình để sở xác định nguyên nhân chính xác của sự cố.
Làm rõ trách nhiệm của các bên có liên quan.
Chính quyền địa phương có trách nhiệm cử lực lượng trông coi bảo vệ hiện trường, không cho người dân tiếp cận hiện trường, đề phòng những bất trắc có thể tiếp tục xảy ra tại công trình.
Ủy ban nhân dân huyện Quỳnh Phụ đề nghị lực lượng công an huyện phối hợp với chính quyền địa phương đảm bảo công tác an ninh trật tự tại hiện trường, đình chỉ mọi hoạt động xây dựng tại chùa Sắc Thiên Vương Quan Âm.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 7 tháng 7, bức tượng Phật tại chùa đã bị đổ sập, rất may là vụ việc đã không gây thương vong về người.